Liên quan đến đề xuất chuyển Tổng công ty Đường sắt Việt Nam về lại Bộ Giao thông Vận tải quản lý, Thủ tướng Chính phủ vừa có văn bản yêu cầu đánh giá toàn diện về đề xuất này.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp đánh giá toàn diện những ưu điểm và nhược điểm của đề xuất này, báo cáo Thủ tướng Chính phủ phương án sắp xếp vào đầu tháng 3 năm 2000.